Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 1087 về việc tăng cường quản lý công tác đấu giá quyền khai thác khoáng sản là vật liệu xây dựng thông thường.
Công điện nêu rõ, trên địa bàn thành phố Hà Nội vừa qua, kết quả trúng đấu giá cấp quyền khai thác ba mỏ cát Liên Mạc, quận Bắc Từ Liêm, Châu Sơn và Tây Đằng Minh Châu, huyện Ba Vì cao gấp nhiều lần so với giá khởi điểm, có yếu tố bất thường.
Dư luận xã hội đặc biệt quan tâm, có thể tạo ra hiệu ứng đối với phát triển kinh tế xã hội và thị trường vật liệu xây dựng.
Để quản lý công tác đấu giá quyền khai thác khoáng sản làm vật liệu xây dựng thông thường chặt chẽ và đúng quy định của pháp luật, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo rà soát toàn bộ quy trình đấu giá, không để tổ chức, cá nhân lợi dụng sơ hở trong quản lý để trục lợi, thất thoát lãng phí, lợi ích nhóm.
Trường hợp vi phạm trong đấu giá ba mỏ cát phải được phát hiện sớm và xử lý, ngăn chặn hành vi lợi dụng đấu giá để đẩy giá, gây nhiễu loạn thị trường, trục lợi, báo cáo Thủ tướng trước ngày 20 tháng 11.
Đối với các bộ ngành liên quan, trong đó có Bộ Công an, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương tăng cường nắm tình hình, kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định pháp luật trong việc đấu giá, cấp quyền khai thác khoáng sản.
Trước đó, ngày 5 và 6 tháng 11, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội hoàn thành việc tổ chức đấu giá quyền khai thác ba mỏ cát trên địa bàn. Tổng số tiền các tổ chức cá nhân trả trong các phiên đấu giá là gần 1.700 tỷ đồng, so với giá khởi điểm là 24 tỷ đồng.
Đội cảnh sát đường thủy phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý ông Trương Hùng Long, 33 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, về hành vi vận chuyển khoáng sản trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác đội cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai phát hiện phương tiện ghe gỗ do ông Trương Hùng Long đang vận chuyển khoảng 10 mét khối cát trái phép tại km 16 tuyến sông Đồng Nai thuộc địa bàn xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Long không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Giấy tờ liên quan đến phương tiện, giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng.
Nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện.
Về bến tạm giữ và tiếp tục xác minh.
Làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên biển.
Kíp tàu tuần tra của hải đội 2.
Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế đã phát hiện.
Và bắt giữ hai tàu cá đánh bắt hải sản trái phép.
Cụ thể vào lúc 21 h ngày 11 tháng 11.
Tại vùng biển cách bờ biển tổ dân phố Hải Tiến.
phường Thuận An, tp Huế khoảng 6,5 hải lý.
Kíp tàu tuần tra hải đội 2 đã phát hiện.
Và bắt giữ hai tàu cá sử dụng lưới giã cào.
Đánh bắt hải sản trái phép do ông Lê Văn Gia.
Và ông Võ Bắp làm thuyền trưởng.
Ngoài ra trên hai tàu có 18 thuyền viên.
Cùng chú tại xã Nghĩa An, tp Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau khi lập biên bản vi phạm và tổ chức dẫn dắt.
Dạng sáng 3 h 30 phút ngày 12 tháng 11.
Hải đội 2 đã bàn giao hai tàu cá trên.
Cho đồn biên phòng cửa khẩu cảng Chân Mây.
Bộ đội biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mặc dù tỷ lệ trái phiếu có tài sản đảm bảo cao.
Nhưng thực tế, chất lượng tài sản đảm bảo.
Chủ yếu là các dự án, tài sản hình thành trong tương lai.
Hoặc cổ phiếu của doanh nghiệp.
Giá trị của các tài sản thường không định giá được chính xác.
Hoặc có biến động mạnh theo diễn biến thị trường.
Và mới đây, câu chuyện trái phiếu doanh nghiệp KS Finance.
Của tập đoàn Sunshine Group, hàng nghìn nhà đầu tư đang lao đao.
Khi mà tiền đầu tư đến kỳ đáo hạn, doanh nghiệp vẫn chây ý phớt lờ.
Và khách hàng cũng hoài nghi về việc Sunshine Group.
Đang lừa nhà đầu tư hay không.
Bỏ ra 8 tỷ đồng để mua trái phiếu của Get Finance.
Công ty con của Sunshine Group với lãi suất mười một.
Trong suốt kỳ hạn trái phiếu.
Nhưng đến nay đã quá kỳ đầu hạn hàng năm trời.
Người phụ nữ này vẫn chưa được rút tiền về.
Đã nhiều lần liên hệ với tập đoàn, nhưng câu trả lời mà chị nhận được.
Là tập đoàn hiện đang không có khả năng thanh khoản.
Vậy câu hỏi đặt ra là tiền của nhà đầu tư Ket Finance đã mang đi đâu?
Đầu tư vào đâu và sử dụng như nào mà giờ không có tiền trả lại cho khách hàng.
Sau đấy thì khoảng tầm gần một năm thì là bên Sunshine nói là mất thanh khoản.
Và cái trái phiếu thì của tôi thì là tôi chỉ nhận được cái thông tin là.
Thông tin là bên Sunshine tự ý gia hạn và không được sự đồng ý của khách hàng.
Có nghĩa là khi mà gửi thông báo mà gia hạn một chiều từ bên Sunshine.
Thì là tôi không reply lại được, tức là tôi không chấp nhận cái việc săn sale.
Gia hạn mà thông báo một chiều như thế.
Như vậy là tôi là cảm thấy là mình đã bị lừa dối.
Rằng là đã rất là nhiều những cái doanh nghiệp mở bán trái phiếu.
tuy nhiên là không đúng với cái quy định của pháp luật
Bản thân họ là họ đang bị rơi vào cái tình trạng là khủng hoảng về mặt kinh tế.
Và họ đang muốn là huy động vốn để tiếp tục có thể là trả những cái món nợ cũ.
Hoặc là tái sản xuất nhưng mà họ lại không có cái nguồn tài sản đảm bảo.
Do đó thì cái người mua ở đây một mặt khác thì lại họ lại bản thân họ.
Để mà hiểu về trái phiếu lại không rõ ràng.
Họ lại có thể đầu tư theo cái định hướng của một số người bạn họ quen biết chẳng hạn.
Hoặc cũng có thể là do một số lời chào hấp dẫn từ những cái công ty trung gian.
Ví dụ như là công ty chứng khoán hoặc là một số cái công ty.
Làm các cái tổ chức tín dụng chẳng hạn.
Thì thông qua các cái công ty này họ có thể là bị lừa phỉnh.
Trên đây chỉ là một trong số hàng nghìn khách hàng và nhà đầu tư không rút được tiền.
Từ việc mua trái phiếu của Sunshine Group.
Điều đáng nói, tất cả nhà đầu tư khi mua trái phiếu đều không có giấy tờ xác nhận.
Chủ sở hữu trái phiếu mà chỉ là xác nhận giao dịch mua trái phiếu.
Sau thời gian đáo hạn, không rút được tiền, nhà đầu tư mới biết mình đã bị lừa.
Và mỗi ngày, hàng trăm khách hàng lại căng băng rôn trước cổng trụ sở của Sunshine Group.
Với nội dung KS Finance Sunshine chiếm dụng vốn trái phép, trả tiền cho nhà đầu tư.
Nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Liên quan đến vi phạm, đặc biệt là vi phạm về việc là lừa dối khách hàng.
Trong vấn đề là chèo kéo, lôi họ vào những cái vấn đề là mua trái phiếu.
Nhưng mà núp bóng dưới một cái hình thức khác để cho khách hàng họ không hiểu được bản chất.
Là họ đang mua trái phiếu, không hiểu được bản chất là cái đồng tiền của họ đang sử dụng như thế nào.
Thì đối với những trường hợp này phải xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Ngoài những cái vấn đề là mang tính.
Là xử lý của các cái doanh nghiệp khi mà họ đã có những cái hành vi.
Mà không thể trả được những cái món tiền mà họ đã vay thông qua việc là thu mua trái phiếu.
Với những cá nhân mà có những hành vi chèo kéo đấy cũng cần phải được xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Cũng theo các nhà đầu tư, để có thể thanh khoản được những hợp đồng mua trái phiếu.
Kết Finance yêu cầu nhà đầu tư chuyển đổi sang bất động sản.
Tuy nhiên, các dự án đều giá trên trời và không rõ ràng về mặt pháp lý.
Đặc biệt khi chuyển đổi thì chỉ được chuyển đổi 50.
Giá trị hợp đồng trái phiếu, còn lại khách hàng phải đóng tiếp 50% số tiền còn lại mới được chuyển đổi.
Có thể thấy, những gì KSNN Sunshine Group đang làm đã dần đánh mất đi lòng tin của nhà đầu tư.
Và có nhiều dấu hiệu lừa dối khách hàng chiếm đoạt tài sản.
Hơn lúc nào hết, cần sự vào cuộc của các cơ quan chức năng điều tra xác minh làm rõ.
Đòi lại công bằng cho nhà đầu tư và xử lý nghiêm với doanh nghiệp sai phạm.
Trong kỳ điều hành giá xăng dầu vào ngày mai, 13 tháng 11.
Giá xăng dầu trong nước được dự báo sẽ đồng loạt giảm mạnh.
Trong đó có loại giảm cao nhất lên tới 700 đồng một lít.
Theo thông lệ, ngày 11 tháng 11 đến kỳ điều hành giá xăng dầu trong nước.
Nhưng do trùng ngày nghỉ cuối tuần nên sẽ lùi xuống ngày 13 tháng 11.
Ngày làm việc đầu tiên của tuần mới.
Dự báo giá xăng dầu bán lẻ trong nước tại kỳ điều hành tới.
Nhiều ý kiến cho rằng nếu cơ quan điều hành không tác động đến quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Thì giá các sản phẩm xăng dầu trong nước có thể giảm đồng loạt.
Trong đó, giá xăng sẽ giảm từ 160 đến 400 đồng một lít tùy loại.
Còn giá dầu bán lẻ trong nước vào ngày mai có khả năng giảm từ 450 đến 700 đồng một lít.
Trong trường hợp Liên Bộ Công Thương Tài chính trích quỹ bình ổn giá xăng.
Thì giá xăng có thể giữ nguyên.
Tính từ đầu năm đến nay, giá xăng đã trải qua 31 lần điều chỉnh.
Với hàng loạt chương trình ưu đãi, khuyến mại, giảm giá.
Tháng khuyến mại thành phố Hà Nội 2023 được tổ chức từ ngày 27 tháng 10 đến ngày 30 tháng.
Tiếp tục góp phần đẩy mạnh kích cầu tiêu dùng, kết nối quảng bá hàng Việt.
Hỗ trợ doanh nghiệp ổn định, phát triển sản xuất kinh doanh.
Chương trình Tháng khuyến mại Hà Nội năm 2023 là sự kiện thường niên.
Do Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại Du lịch tp Hà Nội tổ chức.
Đây là cơ hội tốt để các địa phương, doanh nghiệp trong cả nước quảng bá sản phẩm tới người tiêu dùng.
Cũng như tham gia.
Chuỗi cung ứng tiêu thụ hiệu quả tại thị trường thủ đô và phục vụ xuất khẩu.
Tháng khuyến mại Hà Nội năm 2023 là một trong những giải pháp hiệu quả.
Góp phần giúp doanh nghiệp nỗ lực vượt khó, kích cầu tiêu dùng.
Đặc biệt là thị trường dịp mua sắm cuối năm.
Nhờ đó các doanh nghiệp được tiếp sức, góp phần phục hồi sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy tăng trưởng tổng mức bán lẻ và cân đối cung cầu trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chuyển đổi số được xác định là xu hướng tất yếu đối với ngành du lịch.
Mang lại cơ hội nâng cao năng lực cạnh tranh và phát triển bền vững.
Bởi vậy, những năm gần đây, các cơ quan quản lý, doanh nghiệp du lịch ở tỉnh Khánh Hòa.
Đã đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động du lịch.
Nhằm đáp ứng tối ưu nhu cầu của khách hàng và nâng cao hiệu quả kinh doanh.
Chú trọng chuyển đổi số gần 4 năm nay, công.
năng lực cạnh tranh và phát triển bền vững
Cường đầu tư công nghệ, thiết lập web app, điều hành tour du lịch.
Web app được tích hợp nhiều tính năng tiện ích, đa dạng, hỗ trợ các hoạt động du lịch.
Từ việc thiết lập, điều hành tour du lịch, kết nối tương tác với đơn vị cung cấp dịch vụ du lịch.
Chức năng booking online, thanh toán trực tuyến, tư vấn trực tuyến.
Ngoài ra, công ty này còn thực hiện quảng bá tiếp cận khách hàng trên các nền tảng số.
Như website, Facebook, Zalo đem lại hiệu quả tích cực cho hoạt động kinh doanh du lịch. Thì sau dịch Covid thì tất.

Đặc biệt, mới đây, Hiệp hội Du lịch Nha Trang Khánh Hòa công bố demo web app du lịch.
Sau khi hoàn thiện, web app sẽ đem lại trải nghiệm du lịch thú vị cho du khách.
Du khách khi đến sân bay, nhà ga tại Nha Trang, Khánh Hòa sẽ nhận được tin nhắn.
Giới thiệu web app du lịch Nha Trang Khánh Hòa.
Ngoài ra, khi du khách tới điểm tham quan ở Khánh Hòa, trang web app sẽ kết nối giới thiệu điểm đến.
Đây là một cái giải pháp có thể nói là giải pháp kích cầu du lịch.
Nhưng mà cái đây tôi muốn đưa ra một cái giải pháp tiện ích để làm sao cho du khách có thể nhanh nhất.
Tiện dụng nhất khi đến với du lịch Nha Trang Khánh Hòa, khi sử dụng dịch vụ du lịch tại Nha Trang Khánh Hòa.
Khi cần phải có một cái kiến nghị, có một cái comment gì về du lịch Nha Trang Khánh Hòa.
Có thể trực tiếp trên cái trang web này.
Mặc dù đã đạt được một số kết quả, nhưng việc chuyển đổi số du lịch của tỉnh Khánh Hòa phát triển chưa xứng với tiềm năng.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh chỉ có doanh nghiệp du lịch lớn, khách sạn và resort cao cấp áp dụng chuyển đổi số.
Trong khi phần lớn doanh nghiệp quy mô vừa và nhỏ lại gặp khó khăn.
Do đó, để quá trình chuyển đổi số du lịch phát triển như mong đợi, đòi hỏi sự quyết liệt, đổi mới.
Cả trong tư duy lẫn hành động của toàn ngành du lịch, từ vai trò của cơ quan quản lý tới sự nỗ lực từ phía doanh nghiệp.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết sẽ trình phê duyệt giá đất bồi thường dự án cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu.
Chậm nhất đến ngày 15 tháng 11 tới.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai giao Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa.

Nhân dân huyện Long Thành chỉ đạo các đơn vị có liên quan phối hợp với ban quản lý dự án bồi thường.
Giải phóng mặt bằng và hỗ trợ tái định cư tỉnh.
Đơn vị tư vấn, khẩn trương thẩm định trình phê duyệt giá đất bồi thường theo đúng quy định.
Sau khi giá đất được phê duyệt, Ban quản lý dự án bồi thường, giải phóng mặt bằng và hỗ trợ tái định cư tỉnh.
Khẩn trương lập phương án bồi thường, hỗ trợ trình thẩm định và phê duyệt theo quy định.
Kết quả thực hiện trình duyệt phương án bồi thường, hỗ trợ hoàn tất trong tháng 12 năm 2023.
Để tổ chức chi trả tiền cho các hộ dân theo quy định.
Cùng với đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai giao các đơn vị liên quan tập trung hơn nữa.
Khẩn trương xác định khối lượng công việc của từng địa phương, phân chia công việc cụ thể cho từng ngày làm việc.
Để thực hiện công tác kiểm đếm đảm bảo hoàn thành đúng thời gian đã định.
Theo báo cáo của Ban Quản lý Dự án Bồi thường, Giải phóng mặt bằng và Hỗ trợ tái định cư tỉnh.
Hiện trên địa bàn thành phố Biên Hòa đã hoàn thành kiểm đếm đạt gần 59% diện tích.
Và huyện Long Thành đã hoàn thành gần 56% diện tích.
Dự án cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu giai đoạn 1 có tổng chiều dài khoảng 54 km.
Trong đó, đoạn đi qua địa bàn tỉnh Đồng Nai dài hơn 34 km.
Để thực hiện dự án, tỉnh Đồng Nai phải thu hồi diện tích đất gần 290 hectare.
Với hơn 3.400 hộ dân bị ảnh hưởng.
27 ngân hàng niêm yết đã cho vay ra tổng cộng 9 triệu tỷ đồng.
Trong 9 tháng đầu năm 2023, đây là con số cho vay đối với khách hàng là các tổ chức kinh tế và cá nhân trong nước.
Từ số tiền cho vay ra nói trên, các ngân hàng đã thu về tổng cộng 650.842 tỷ đồng từ lãi cho vay khách hàng.
Trong đó, ba ngân hàng dẫn đầu về cho vay lần lượt là BIDV, Vietinbank và Vietcombank.
Đồng thời cũng là những ngân hàng dẫn đầu về thu lãi cho vay khách hàng.
Cụ thể, cho vay khách hàng là cá nhân và các tổ chức kinh tế tại BIDV.
Trong 9 tháng đầu năm là 1,6 triệu tỷ đồng, trong khi ngân hàng thu về 103.000 tỷ đồng từ lãi cho vay.
Vietinbank cho vay ra 1,368 triệu tỷ đồng, trong khi thu về 87.800 tỷ đồng tiền lãi cho vay.
Với Vietcombank, số tiền cho vay ra là 1,175 triệu tỷ đồng, thu về 70.784 tỷ đồng tiền lãi cho vay.
Tuy nhiên, với những ngân hàng còn lại, không phải ngân hàng nào giải ngân cho vay nhiều là sẽ dẫn đầu về.
Thu lãi cho vay khách hàng.
Nhóm ba ngân hàng quốc doanh này cũng dẫn đầu toàn ngành về lượng tiền gửi của khách hàng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn hóa dầu Long Sơn vừa thông tin về việc sẵn sàng chạy thử nghiệm toàn bộ tổ hợp dự án hóa dầu miền Nam.
Tại xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Dự án này là tổ hợp hóa dầu tích hợp hoàn chỉnh đầu tiên tại Việt Nam, có tổng mức đầu tư hơn 5 tỷ đô la Mỹ.
Diện tích đất sử dụng là 464 hectare, không bao gồm diện tích mặt nước đối với cảng biển.
Đây cũng là dự án có vốn đầu tư nước ngoài lớn nhất tại Bà Rịa Vũng Tàu, được xếp vào dự án trọng điểm quốc gia.
Khởi công xây dựng từ tháng 2 năm 2018 đến nay.
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn hóa dầu Long Sơn, khi tổ hợp đi vào hoạt động ổn định.
Sẽ sản xuất khoảng 1,4 triệu polyethylene mỗi năm.
Đây là nguyên liệu sản xuất ra nhiều loại sản phẩm nhựa được sử dụng trong cuộc sống hàng ngày.
Việc nâng cao công suất sản xuất này sẽ giúp giảm nhu cầu nhập khẩu nguyên liệu.
Và nâng cao khả năng cạnh tranh của ngành công nghiệp nhựa tại Việt Nam.
Đến nay, dự án đã hoàn thành 100% các hạng mục như cầu cảng, nhà máy sản xuất HDPE, PP, LLDPE.
Nhà kho, khu vực bồn bể và nhà máy tiện ích.
Riêng nhà máy Olefins đạt 99% tiến độ.
Dự án đã sẵn sàng tiến tới giai đoạn chạy thử toàn bộ tổ hợp trong tháng 11 đến tháng 12 năm 2023.
Dự kiến đầu năm 2024 sẽ đi vào vận hành thương mại.
Cũng theo công ty trách nhiệm hữu hạn hóa dầu Long Sơn, dự án được thi công theo công nghệ hiện đại.
Tiên tiến nhất, máy tính hóa và số hóa, đặc biệt chú trọng đến an toàn.
Giảm thiểu tác động đến môi trường và cộng đồng xung quanh.
Tại công ty hiện nay có gần 1.000 nhân sự, trong đó có khoảng 80% là người Việt Nam.
Dự kiến năm 2024, khi dự án tổ hợp hóa dầu miền Nam đi vào vận hành thương mại.
Công ty trách nhiệm hữu hạn hóa dầu Long Sơn sẽ đóng góp ước tính doanh thu là 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Trang Variety đưa tin tại hội chợ phim châu Á trong khuôn khổ Liên hoan phim quốc tế Busan.
Năm 2023, một nhà phân phối đã chuyển nhượng thành công bản quyền cho hai tác phẩm phim Việt.
Là Kẻ ăn hồn và Chuyện ma gần nhà.
Nhà phân phối Skyline Media đã chuyển nhượng bản quyền hai phim Kẻ ăn hồn và Chuyện ma gần nhà.
Cho Garage Play và Westech Media Limited ở các nước Đông Nam Á.
Garage Play là một trong những nhà phân phối phim sở hữu quyền có bom tấn.
Phòng vé gần đây như Suzume, John Wick phần 4.
Trong khi đó, Westech Media Limited là nhà phân phối nội dung lớn nhất ở Campuchia.
Và đã phân phối hơn 1.000 tựa phim ra rạp kể từ khi được thành lập.
Ngoài ra, nhà phân phối Việt Nam Skyline Media cũng đã tham gia vào chuỗi sự kiện giao dịch bản quyền.
Tại hội chợ phim và truyền hình của Liên hoan phim quốc tế Tokyo, TIFFCOM.
Sau hơn 3 năm thực hiện chương trình.
Mỗi xã một sản phẩm ô cớp, tỉnh Cà Mau đã công nhận được 128 sản phẩm ô cớp.
Trong đó có 6 sản phẩm đạt 4 sao, 122 sản phẩm đạt 3 sao.
Doanh thu từ các sản phẩm tăng từ 10 đến 30%.
Chương trình này đã khơi dậy tiềm năng, lợi thế của địa phương, góp phần chuyển đổi.
Từ sản xuất nông nghiệp nhỏ lẻ sang sản xuất theo hướng liên chuỗi kết giá trị.
Đáp ứng các tiêu chuẩn và yêu cầu ngày càng khắt khe của thị trường và người tiêu dùng.
Đây là sản phẩm ô cốt đạt chứng nhận.
Sao của hợp tác xã Trúc Hương được làm từ tôn tự nhiên hoàn toàn.
Sau thu hoạch, nguyên liệu được chế biến theo quy trình khép kín.
Nên sản phẩm đảm bảo đầy đủ các tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.
Kể từ khi đạt chuẩn, thị trường và thị phần tiêu thụ sản phẩm tôm khô của công ty.
Không chỉ có trong quầy sạp có nhiều cửa hàng tiện lợi phục vụ nội địa.
Trong thời gian tới, đơn vị này đang xúc tiến làm việc với các đối tác khác.
Để đưa sản phẩm của mình vào các hệ thống siêu thị hiện đại.
Để tăng thị phần, tăng doanh số và quảng bá thương hiệu.
Tôi có trực tiếp trao đổi với họ.
Thì họ đang kiến nghị để vào tham quan xưởng sản xuất của gia đình chúng tôi.
Để thực hiện những cái thủ tục hợp đồng còn lại.
Họ phải khảo sát đó.
Hiện tại thì họ đợi cái ISO của em, ISO 2001 của em để đạt chuẩn.
Thì họ sẽ cho vào siêu thị.
Các sản phẩm ô cốt sau khi được công nhận có doanh thu tăng khoảng từ 10 đến.
Hầu hết giá bán sản phẩm tăng 20%.
Cá biệt có một số sản phẩm giá bán tăng từ 25.
Góp phần tạo việc làm và thu nhập ổn định cho hàng nghìn lao động nông thôn.
Tuy vậy, cái khó của nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Chủ yếu là sản xuất thủ công, máy móc thiết bị công nghệ lạc hậu.
Chưa quan tâm đến kiểu dáng bao bì đóng gói.
Nên sức cạnh tranh trên thị trường còn thấp, giá thành cao.
Chưa đáp ứng được yêu cầu về sản lượng hàng hóa của các hệ thống phân phối.
Vì vậy, ngoài nỗ lực của doanh nghiệp.
Cần phải có sự hỗ trợ lớn từ các sở ngành liên quan.
Nước do gạo cho nên nó là ngắn ngày sử dụng, sản phẩm ngắn ngày sử dụng cho nên nó là mình phải giao cho những cái điểm như là xài liền. Khó khăn là nó khó khăn cái gì? Cái phần bảo quản. Thì khi mà đã xây dựng cái thương hiệu thì rất là lâu mới được để cho được cái sản phẩm mà nó ra thị trường á. Thì thứ nhất là tôi phải bảo quản cho nó đúng cách. Thứ hai nữa là cái sản phẩm nó lại là tự nhiên.
Cho nên là khi đóng gói là phải chọn và lọc những cái mà đầu vào.
Hiện nay đó thì tỉnh chúng tôi đang tập trung là chúng tôi đang có một cái kế hoạch.
Hỗ trợ cho các cái chủ thể để nâng hạng từ 3 sao lên 4 sao.
Và thậm chí là xây dựng 5 sao.
Năm nay thì phấn đấu của chúng tôi là đến cuối năm nay.
Chúng tôi phải được là 30 sản phẩm từ 3 sao lên 4 sao.
Trong đó có tiềm năng là 5 sản phẩm 5 sao.
Và hiện nay đó thì Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cà Mau đã có cái kế hoạch cụ thể và phân công cho từng sở ngành đơn vị.
Phụ trách các cái chủ thể có tiềm năng để rồi là tạo điều kiện cho các chủ thể.
Có đủ điều kiện để phát triển cái sản phẩm 3 sao lên 4 sao hoặc là 4 sao lên 5 sao.
Ngoài việc hỗ trợ các chủ thể nâng hạng sản phẩm.
Công tác xúc tiến thương mại cũng được tỉnh Cà Mau quan tâm.
Cụ thể trong thời gian qua, các sở ngành của tỉnh Cà Mau.
Đã có nhiều hoạt động đưa các sản phẩm ô cốt vào các hệ thống phân phối trong và ngoài tỉnh.
Như liên kết phân phối cho các trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng.
Như siêu thị Bixi, siêu thị Co.opmart, Co.op Food, cửa hàng thực phẩm an toàn.
Siêu thị Aeon, Mega Market, siêu thị Fineline Supermarket, Fujimart, Top Go.
Liên kết với các đại lý ngoài tỉnh như thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hà Nội.
Các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và các tỉnh trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Ngoài ra, còn kết nối trên các sàn giao dịch thương mại điện tử như madeincamau.com.
Và các kênh khác như Lazada, Amazon.
Từ đó góp phần thúc đẩy sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp chủ thể ô cốt tỉnh.
Tạo điều kiện thuận lợi đưa nông sản hàng hóa dịch vụ, sản phẩm ô cốt.
Các sản phẩm đặc sản đặc trưng của Cà Mau đến với người tiêu dùng.
Tại thị trường trong nước và quốc tế.
Nằm cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh khoảng 70 km.
Ấp đảo Thiền Liền, xã Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Nổi tiếng với nghề làm muối lâu năm với gần 400 hectare ruộng muối.
Sản xuất hơn 20.000 tấn muối mỗi ngày.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Những năm trước đây, bà con ở Thiện Liền làm muối kết tinh trên nền đất.
Với cách làm này, một vụ muối mất khoảng một tháng để chuẩn bị cho các công đoạn.
Tuy tiết kiệm được chi phí đầu tư, nhưng muối nền đất thường có lẫn tạp chất.
Chính vì thế, nhiều hộ dân làm muối ở Thiềng Liềng đã triển khai mô hình sản xuất muối trải bạt.
Kết hợp cất trữ nước chạt để thích ứng với thời tiết thất thường.
Đồng thời nâng cao chất lượng sản phẩm.
Việc chuyển đổi từ phương pháp sản xuất muối truyền thống sang muối sạch là hướng đi tất yếu.
Sau một thời gian dài diêm dân khốn khó, chật vật với hạt muối.
Sau này khoảng 10 năm trở lại đây thì sở.

đồng thời nâng cao chất lượng sản xuất muối trải bạc

Sẽ, số muối còn lại thì được cho vào giỏ tre để người dân dùng làm muối giống cho vụ sau.
Các hộ dân ở đây đều có khu chứa muối sau khi thu hoạch.
Chất lượng muối được đánh giá tốt hơn so với nhiều nơi khác, nhưng giá bán lại không được cao.
Vì tốn chi phí vận chuyển, người dân cũng không có phương tiện chở muối đi tiêu thụ.
Mà phải có ghe của thương lái từ các tỉnh đến mua.
Nhận thấy được tiềm năng của địa phương nơi mình đang sống.
Chị Nguyễn Thị Bạch Tuyết đã nghiên cứu để sản xuất ra những sản phẩm muối có giá trị dinh dưỡng cao.
Hỗ trợ sức khỏe cho cộng đồng như muối thảo dược, muối tiêu, muối tôm, muối ớt.
Nhằm nâng cao năng suất, chất lượng và đa dạng hóa sản phẩm về muối.
Được người tiêu dùng trong và ngoài nước đánh giá cao.
Mới đây, dự án muối thảo dược Cần Giờ của chị Nguyễn Thị Bạch Tuyết đã đoạt giải nhì.
Tại cuộc thi Phụ nữ khởi nghiệp phát huy tài nguyên bản địa năm 2023 cấp vùng miền Nam.
Gia đình tôi lúc đó chỉ sản xuất là muối thô từ cũng như bao nhiêu người khác ở trên ấp.
Nhưng mà tôi cảm.
Thấy một điều là muối thô thì cái giá thành nó không có cao.
Chi phí nó còn khá thấp so với mặt bằng chung của công sức người lao động bỏ ra.
Thì lúc đó tôi mới tìm tòi và học hỏi cái cách làm muối tôm, muối tiêu và muối ớt.
Nhưng mà mình làm theo cái phương pháp, cái cách của gia đình mình.
Là làm từ muối hoa của Thiềng Liềng rồi cộng với như muối tôm thì thêm tôm, tỏi và ớt.
Để cho cái hạt muối nó có cái độ mặn tự nhiên.
Và không có chất bảo quản, không đường, không bột ngọt, không cái phẩm màu.
Mặc dù đối mặt với những thách thức và khó khăn trong việc duy trì nghề làm muối truyền thống.
Người dân Thiềng Liềng vẫn luôn biết cách bảo tồn và truyền đạt kỹ thuật làm muối từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Bởi đối với họ, hạt muối như hạt ngọc mà thiên nhiên đã ban tặng đối với vùng đất này.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.